Những ngày qua tại địa bàn tỉnh Bắc Kạn xảy ra mưa to trên diện rộng, đặc biệt là trận mưa lớn từ đêm qua đến sáng nay.
Nước lũ dâng cao cuốn trôi một cháu bé, gây ngập úng, hư hại nhiều tài sản hoa màu của nhân dân.
Nước lũ trên cao đột ngột trong đêm đã cuốn trôi nhà của chị Đinh Thị Trâm ở xã Kim Hỷ, huyện Nari.
Khiến con trai 3 tuổi của chị bị nước lũ cuốn trôi. Đến sáng nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể cháu bé.
Tại tỉnh Bắc Kạn, đến sáng nay, nước lũ dâng cao nhanh trên sông Bắc Giang và sông Cầu.
Một số thôn bản bị chia cắt tạm thời, nhiều diện tích lúa hoa màu bị ngập chìm trong nước lũ.
Còn tại huyện Ngân Sơn, sạt lở đất đá vào nhà dân đã khiến hai người bị thương, vùi lấp nhiều trâu bò và tài sản.
Trong sáng sớm nay, lực lượng chức năng đã xuống các huyện bị thiệt hại nặng nề để triển khai công tác khắc phục hậu quả.